Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 15 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Mai Hoàng Long, Nguyễn Văn Đại cùng chú thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Tuấn Anh chú tại An Giang tổng cộng 58 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 9 năm 2019, tại khu vực bến xe Long An, An Giang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phát hiện Nguyễn Văn Đại và Nguyễn Tuấn Anh có biểu hiện nghi vấn nên đã mời về cơ quan công an làm việc.
Qua kiểm tra phát hiện trong người Đại giấu một bọc ma túy trọng lượng 400 g. Đối tượng Tuấn Anh khai đặt mua của Mai Hoàng Long ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 140 triệu đồng.
Long đã thuê Nguyễn Văn Đại mang ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Long Xuyên giao cho Tuấn Anh thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
theo cáo trạng vào ngày mười chín tháng chín năm hai nghìn mười chín tại khu vực bến xe long an an giang phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an làm việc